Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản trong vụ phá rừng nghiêm trọng.
Tại lâm phận Trường Sơn, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, 5 đối tượng bị khởi tố gồm Dương Trọng Hà, Nguyễn Đức Cảnh, Hồ Văn Vương, Hồ Văn Hinh và Hồ Văn Thi.
Trước đó, vụ phá rừng nghiêm trọng này được phát hiện tại tiểu khu 329 với 45 cây gỗ lớn bị khai thác trái phép.
Trong đó có 26 cây gỗ lim.